Thưa quý vị, vào rạng sáng ngày hôm nay, Công an thành phố Hồ Chí Minh bất ngờ kiểm tra công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Fesco.
Là quán bar ở địa chỉ số 65 Võ Văn Tần, phường Võ Thị Sáu, quận 3.
Tại đây, lực lượng chức năng ghi nhận có 35 bàn với 350 khách đang ăn uống rượu bia, nghe nhạc mạnh.
Và có 68 nhân viên phục vụ.
Qua xét nghiệm nhanh, công an đã phát hiện 74 khách và 17 nhân viên dương tính với ma túy.
Lực lượng chức năng đã bàn giao số người này cho công an quận 3 tiếp tục xác minh làm rõ hành vi vi phạm.
Theo ghi nhận ban đầu của cơ quan công an, công ty Fesco chưa thực hiện nghiêm các quy định của pháp luật.
Như hoạt động quán bar vượt quá thời gian quy định, có dấu hiệu buông lỏng quản lý hoặc tiếp tay.
Để cho số đối tượng lợi dụng cơ sở kinh doanh để sử dụng ma túy trái phép.
Hình thành một tụ điểm tệ nạn xã hội gây phức tạp về an ninh trật tự.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý những sai phạm của công ty này.
Cũng như các đối tượng liên quan.
Liên quan đến vụ phóng hỏa khu nhà trọ khiến 6 người thương vong ở phường Phú Đô.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã ra quyết định khởi tố bị can.
Với Trần Thị Thanh Hải ở huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định để điều tra về hành vi giết người và hủy hoại tài sản.
Trước đó vào tối ngày 31 tháng 3 tại khu nhà trọ trong ngõ 60 phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Xảy ra vụ cháy khiến một người tử vong, 5 người bị thương, trong đó có hai trẻ em và một số tài sản bị hư hỏng nặng.
Qua điều tra xác định Trần Thị Thanh Hải là hung thủ gây ra vụ hỏa hoạn. Sự việc bắt nguồn từ mâu thuẫn tình cảm.
Vào ngày 3 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm đã ra quyết định khởi tố vụ án giết người và hủy hoại tài sản.
Các quyết định khởi tố bị can Trần Thị Thanh Hải để điều tra, lệnh tạm giam 4 tháng với bị can này.
Đã được Viện Kiểm sát Nhân dân quận Nam Từ Liêm phê chuẩn.
Công an huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành khởi tố vụ án khởi tố.
Nhóm 6 bị can để điều tra về tội gây dối trật tự công cộng tại một quán ăn trên địa bàn.
Trước đó vào khoảng 19 h 30 phút ngày 6 tháng 4, tại quán Tám Lúa, do có mâu thuẫn từ trước.
Bà Nguyễn Thị Út Liên đã có hành vi dùng tay đánh nhân viên của quán.
Lúc này những người đi cùng nhóm bắt đầu lao vào đánh đấm nhóm nhân viên phục vụ quán.
Sau khi tiếp nhận tin báo, lực lượng công an đã xuống hiện trường xác minh làm việc với đối tượng liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận hành vi tụ tập đánh nhau.
Gây mất an ninh trật tự công cộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Trọng đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự gây dối trật tự công cộng.
Khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Út Liên, Nguyễn Vũ Linh, Giàng Ngọc Tuệ, Nguyễn Thị Bảo Yến.
Trương Văn Cường, Lê Quốc Bảo để tiếp tục điều tra xử lý.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định khởi tố.
Và thực hiện lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với cỏ đất Lê Ngọc Dũng, 51 tuổi.
Trú tại quận Sơn Trà về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể tháng 1 năm 2011, Dũng môi giới cho bị hại mua hai lô đất thuộc khu dân cư làng Cá.
với tổng trị giá 1 tỷ 420 triệu đồng.
Bị hại đưa toàn bộ hồ sơ hai lô đất cho Dũng nhờ làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Tuy nhiên do vỡ nợ, tháng 8 năm 2013, Dũng qua mặt chủ lô đất tự ý bán lô đất trên cho người khác.
Với giá 550 triệu đồng.
Đến năm 2016, bị hại phát hiện lô đất của mình bị sang tay nhiều người.
Thì tìm Dũng, được Dũng trả trước 400 triệu đồng, đồng thời hứa sẽ lấy lại hồ sơ lô đất.
Mãi đến năm 2020, Dũng vẫn không trả đất nên bị hại tố cáo Dũng đến cơ quan công an.
Một tụ điểm mua bán ma túy phức tạp trên địa bàn thị trấn Kẻ Sặt, huyện Bình Giang.
Vừa bị công an huyện phối hợp với phòng cảnh sát ma túy công an tỉnh Hải Dương đấu tranh triệt phá.
Bốn đối tượng Phạm Thị Hoa, Đỗ Thị Thư, Phạm Xuân Trường và Lê Thị Hoa.
Đã bị khởi tố để điều tra về các hành vi mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Các đối tượng tham gia đều có quan hệ ruột thịt hoặc họ hàng, có nhiều tiền án tiền sự về ma túy.
Trước đó ngày 3 tháng 4, công an huyện Bình Giang bắt quả tang Đỗ Thị Thư đang có hành vi bán hai gói ma túy.
Qua đấu tranh khai thác, lực lượng công an xác định Phạm Thị Hoa là đối tượng cung cấp cho Thư.
Và các đối tượng bán lẻ khác, phát hiện thu giữ trên người và tại nơi ở của các đối tượng gần 400 g heroin.
Và 752 gram ma túy tổng hợp. Căn cứ vào tài liệu chứng cứ thu thập được, công an huyện Bình Giang đã ra quyết định.
Khởi tố Phạm Thị Hoa, Đỗ Thị Thư về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, Phạm Xuân Trường và Lê Thị Hoa.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, đồng thời mở rộng điều tra xác minh và truy bắt các đối tượng đang bỏ trốn.
Thưa quý vị, Hà Nội đã và đang từng bước quay trở lại với cuộc sống bình thường mới nhằm phát triển kinh tế.
Sau khi dịch bệnh được kiểm soát, các hoạt động kinh doanh dịch vụ ăn uống, vui chơi giải trí đã được phép quay trở lại.
Và mới đây nhất là quán bar karaoke.
Công tác phòng chống dịch cũng như bảo đảm an ninh trật tự đang được lực lượng chức năng triển khai đồng bộ.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV vào chiều tối ngày hôm qua.
Hôm nay ngày 8 tháng 4, các hoạt động như karaoke, bar đã được phép hoạt động quay trở lại và để đảm bảo công tác phòng chống dịch cũng như đảm bảo tình hình an ninh trật tự, lực lượng chức năng đã đến từng địa điểm, từng khu vực để kiểm tra và tuyên truyền nhắc nhở các chủ cửa hàng. Lực lượng chức năng đã phân chia nhiều tổ công tác đến nhiều địa điểm khác nhau để kiểm tra việc hoạt động.
Của các cơ sở kinh doanh. Ngay sau khi được phép quay trở lại hoạt động, các quán bar đã đón lượng khách lớn.
Đến vui chơi giải trí. Theo đánh giá và nhận định của cơ quan chức năng, quán bar là địa điểm có thể xảy ra.
Tình trạng lộn xộn gây mất an ninh trật tự cũng như việc tổ chức sử dụng các chất kích thích, chất cấm.
Nếu không được kiểm tra và nhắc nhở.
Qua kiểm tra thì cũng yêu cầu cơ sở chấp hành tốt nội dung.
Mà các tổ công tác cũng như từng cá nhân trong đoàn đã nhận xét về các nội dung về thủ tục pháp lý.
Cũng như chấp hành các quy định của pháp luật, rồi Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm cũng như công an phường.
Và các đội nghiệp vụ đã hướng dẫn cho cơ sở. Trong thời gian tới thì yêu cầu khi chúng ta đã mở các quy định.
được mở ra để hoạt động kinh doanh thì yêu cầu cơ sở chính phán chấp hành

Làm sao cho thật tốt, tránh để xảy ra những cái gì nó sai so với quy định mà cơ sở đã cam kết với đoàn kiểm tra.
Sau gần một năm tạm dừng hoạt động thì ngày hôm nay là cơ sở cũng chính thức mở cửa trở lại.
Công tác đầu tiên mà mọi người chuẩn bị đầu tiên đấy là đảm bảo những yêu cầu về phòng chống dịch.
Trước khi mở cửa thì đã được các cơ quan về các cơ quan ban ngành, rồi là ủy ban phường cũng như là công an phường rồi y tế phường.
Cũng đến tuyên truyền, hướng dẫn cơ sở để chuẩn bị đầy đủ 5K.
Cơ quan chức năng cũng đã gửi tất cả những biên bản cam kết với cơ sở.
Và cơ sở cũng đã cam kết với chính quyền địa phương.
Cơ sở sẽ hoạt động đúng giờ quy định, tuyệt đối không sử dụng chất cấm.
Tại cơ sở và đảm bảo an toàn chống dịch.
Việc kiểm tra các cơ sở hoạt động kinh doanh như bar, karaoke sẽ được lực lượng chức năng.
Đặc biệt là tổ công tác liên ngành gồm đội cảnh sát kinh tế, đội quản lý thị trường.
Ủy ban nhân dân các phường của quận huyện trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Phối hợp tập trung kiểm tra thường xuyên trong thời gian tới.
Nếu phát hiện vi phạm sẽ xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Trước đó, chính quyền địa phương đã đến từng cơ sở để kiểm tra công tác phòng chống dịch.
Những cơ sở bảo đảm được các quy định của Bộ Y tế mới được phép hoạt động.
Trong lúc công an thành phố tiến hành kiểm tra công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Ferso.
Địa chỉ số 65 đường Võ Văn Tần, phường Võ Thị Sáu, quận 3 đã ghi nhận có 35 bàn.
Với 350 khách đang ăn uống rượu bia, nghe nhạc mạnh với 68 nhân viên phục vụ.
Qua test nhanh, phát hiện 74 khách và 17 nhân viên dương tính với ma túy.
Lực lượng chức năng đã bàn giao số đối tượng này cùng 200 khách còn lại.
Cho công an quận 3 tiếp tục xác minh làm rõ hành vi vi phạm.
Theo ghi nhận ban đầu của cơ quan công an, công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Ferso.
Chưa thực hiện nghiêm các quy định của pháp luật.
Quán bar vượt quá thời gian quy định, có dấu hiệu buông lỏng quản lý hoặc tiếp tay.
Để cho số đối tượng lợi dụng cơ sở kinh doanh để sử dụng ma túy trái phép.
Hình thành một tụ điểm tệ nạn xã hội gây phức tạp về an ninh trật tự.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý những sai phạm của công ty này.
Theo quy định của pháp luật.
Từ nhiều năm nay, tình trạng bán hàng rong lấn chiếm lòng đường cản trở giao thông.
Mất mỹ quan đô thị tại khu vực công viên Gia Định nằm giữa quận Phú Nhuận và Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã trở thành vấn nạn nhức nhối gây bức xúc cho ai lưu thông qua đây.
Chính vì vậy mà chính quyền địa phương đã quyết tâm dẹp bỏ vấn nạn này.
Ghi nhận sau 2 tuần triển khai thực hiện của các cơ quan chức năng.
Hai giờ ngày 8 tháng 4, tổ liên ngành cùng cảnh sát trật tự công an quận.
Lực lượng quản lý trật tự đô thị và lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường 9 quận Phú Nhuận.
Đồng loạt ra quân xử lý buôn bán hàng rong gây mất mỹ quan đô thị và cản trở giao thông.
Tại tuyến đường Hoàng Minh Giám trước công viên Gia Định.
Đang có ít nhất ba xe chứa đồ ăn thức uống đậu bán dưới lòng đường.
Bên cạnh đó là hàng chục xe máy xếp hàng dài.
Thấy lực lượng chức năng, hàng chục thực khách đang ăn uống vội vã bỏ đi.
Người bán hàng rong thì đẩy xe với ý đồ bỏ chạy nhưng không kịp.
Tổ liên ngành đã tịch thu các phương tiện của những người bán hàng rong.
Đi sẽ khác múi giờ ra, có thể là ngày hôm nay thì lực lượng mình sẽ đi là 4 giờ chiều, ngày hôm sau mình sẽ đi tầm 8 giờ tối.
Và như ngày hôm nay là mình thực hiện đến 10 giờ.
nếu có thể là như ngày hôm sau mình thực hiện là mười một mười hai giờ không dừng
Tại vì những người buôn bán là người ta canh cái múi giờ của lực lượng.
Nên đây anh em đây là đưa ra phương hướng là thay đổi múi giờ liên tục.
Tại khu vực công viên Gia Định, nạn bán hàng rong gây nhức nhối hơn.
Là nằm dọc hai bên đường Đặng Văn Sâm.
Đây là tuyến đường giáp ranh giữa.
Phường 9 quận Phú Nhuận và phường 3 quận Gò Vấp.
Đường này có hai làn xe lưu thông hai chiều.
Tuy nhiên có nhiều thời điểm, lòng đường bị các hàng rong lấn chiếm.
Khiến diện tích đường bị thu hẹp.
Ngay cả một chiếc ô tô con cũng khó khăn đi qua.
Đáng nói hơn, một số người bán hàng rong tại đây còn sẵn sàng buông lời tục tiểu.
Thách thức khi bị nhắc nhở gây khó khăn cho các phương tiện đi lại.
Mình cũng không thể làm gì được hết, mình nhắc nhở.
Còn đôi lúc nhiều khi nó còn cự cãi lực lượng bảo vệ mình nữa.
Thành thử ra cũng lúc cũng có nhiều lần đụng chạm chứ không phải chưa.
Nhưng mà cái mình thì cứ giữ cái phần bảo vệ của mình thôi.
Mình làm đúng chức trách của mình.
Những hình ảnh mà quý vị đang thấy là kết quả của 2 tuần liên tục.
Tổ liên ngành quận Phú Nhuận ra quân quyết tâm dẹp bỏ nạn buôn bán hàng rong.
Đã có 30 xe đẩy, xe tự chế các loại dùng để bán hàng rong đã bị thu giữ.
Với số tiền hơn 75 triệu đồng.
Tuy nhiên do là vị trí giáp ranh nên công tác xử lý đang gặp nhiều khó khăn, bất cập.
Khó khăn là khi có những.
Cái phối hợp mà giữa đồng bộ giữa hai phường.
Thì lại là không có hộ nào bán hết.
Khi mà ra quân cùng lực lượng thì lại không có hộ nào bán.
Thì phường cũng đề xuất với lại phường 3.
Thôi thì chúng tôi đi trước.
Rồi nếu mà xử lý bên đây xong mà phường 3 chưa ra.
Thì sẽ thông tin tới phường 3 để phường 3 cử lực lượng ra xử lý chung luôn.
Để đảm bảo cái việc mà xử lý kiên quyết trên trường hợp này.
Dẹp bỏ nạn buôn bán hàng rong nhằm lập lại trật tự đô thị, môi trường mỹ quan được sạch đẹp.
Và tạo thuận lợi an toàn cho các phương tiện lưu thông.
Là việc làm mà các cấp chính quyền đang quyết tâm thực hiện.
Vì thế nếu có nhu cầu buôn bán.
Người dân có thể liên hệ với Ủy ban nhân dân các địa phương.
Để được hỗ trợ tạo điều kiện buôn bán đúng với quy định pháp luật.